Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel Itamar Ben-Gvir ngày hôm qua đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia trên cả nước.
Sau cuộc tấn công của lực lượng Hamas vào dải Gaza khiến ít nhất 40 người Israel thiệt mạng và khoảng 500 người bị thương.
Tuyên bố có hiệu lực kể từ buổi tối cùng ngày.
Bộ trưởng Ben-Gvir đồng thời ra lệnh huy động tất cả các nhân viên cảnh sát tình nguyện và yêu cầu trang bị đầy đủ vũ khí.
Cho tất cả lực lượng an ninh.
Trong khi đó, giới chức y tế ở dải Gaza cho biết các cuộc không kích đáp trả của Israel đã khiến 198 người Palestine thiệt mạng.
Các bệnh viện ở Gaza cũng liên tục tiếp nhận nhiều người bị thương sau các vụ không kích trên.
Nhiều quốc gia vùng vịnh đã lên tiếng cho rằng tình hình căng thẳng hiện nay là hậu quả của các hành động chiếm đóng.
Và bạo lực của Israel nhằm vào người Palestine.
Trong khi đó, các nước phương Tây đồng loạt lên tiếng lên án vụ tấn công bằng rocket từ dải Gaza, đồng thời bày tỏ đoàn kết với Israel.
Manta đã đề nghị.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc họp kín về diễn biến tại Israel. Các nguồn tin ngoại giao cho biết cuộc họp có thể sẽ diễn ra trong ngày 8 tháng 10.